Ngày 20 tháng 9 tại tòa thị chính ở Saint Petersburg, Liên bang Nga đã diễn ra hội thảo.
Di sản tinh thần của Chủ tịch Hồ Chí Minh 50 năm sau.
Tham dự hội thảo có hơn 500 đại biểu, gồm nhiều chính khách, học giả, nhà nghiên cứu, học sinh, sinh viên.
Hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Phát biểu chào mừng hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương khẳng định bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là một di sản tinh thần vô giá, kết tinh trí tuệ, đạo đức và phong cách cao đẹp của một bậc vĩ nhân.
Người hiến dâng trọn đời vì mục tiêu độc lập tự do của Tổ quốc, ấm no, hạnh phúc của nhân dân Việt Nam.
và những giá trị nhân văn cao quý của nhân loại.
Cũng tại hội thảo, Thống đốc thành phố Saint Petersburg Alexander Belov nhấn mạnh.
Di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại là vô giá đối với người dân Việt Nam và nhân dân các nước.
Trong đó có Liên bang Nga.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng đã có cuộc gặp và làm việc với thống đốc thành phố Saint Petersburg.
Ông Alexander Belov trao đổi về quan hệ giữa Saint Petersburg với các địa phương của Việt Nam.
Đặt vòng hoa tại nghĩa trang tưởng niệm các nạn nhân trong chiến tranh thế giới thứ hai Pikarevsky.